Cao cảnh giác và có kỹ năng xử lý thoát nạn an toàn khi cháy nổ xảy ra. Công trình này được xây dựng từ năm 2011 và chia khoảng 30 căn hộ để bán.
Thời điểm đưa vào hoạt động, hệ thống điện được đấu nối khá bài bản.
Tuy nhiên, quá trình sinh hoạt, mỗi hộ dân lại có thêm những thiết bị điện đấu nối riêng như thế này.
Nếu không được kiểm tra thường xuyên, tình trạng quá tải, chập cháy rất dễ xảy ra.
Nhìn chung thì là các chung cư mà gọi là chung cư mini ở địa bàn ấy thì cũng về đường dây thì cũng đủ diện tiết diện để cấp điện. Thì còn một số những cái dây còn vướng là chưa được đi trong gen, chưa được đảm bảo để cách điện chống cháy nổ. Thì.
Khuyến cáo bà con là nên đi cái đường dây về nhà mình cho nó gọn gàng và đảm bảo an toàn.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy của tòa nhà này được chủ đầu tư bàn giao.

Tự chủ động bảo đảm an toàn cho gia đình mình.
Hạ tầng trung cư thì được trang bị hệ thống báo cháy cho từng tầng như thế này.
Nhưng kiểm tra thực tế thì lại trong tình trạng không hoạt động.
Khu vực lối thoát nạn cũng trở thành diện tích tận dụng để tích trữ đồ.
Nhiều bình chữa cháy được trang bị nhưng đã quá thời hạn sử dụng.
Thói quen của nhiều hộ dân, nhưng khi cháy nổ xảy ra sẽ khiến cho việc chữa cháy và thoát nạn gặp nhiều khó khăn.
Khu vực hành lang của các tầng này, các anh hạn chế cái việc là bố trí các cái hàng hóa, các cái vật dụng, các cái đồ đạc ở trên cái hành lang đường lối thoát nạn này.
Như vậy nó sẽ làm cản trở cái việc là thoát nạn của con người trong các cái trường hợp sự cố khi mà có cháy nổ xảy ra. Do.
Cái chung cư của chúng tôi thì nó cũng hoạt động lâu rồi ấy, thế cho nên một số cái phòng cháy chữa cháy thì trước đây họ cũng đều được chủ đầu tư trang bị đầy đủ.
Thế nhưng ở cái thời điểm này có thể là nó chưa hoạt động được đầy đủ, nên nó có những cái gọi là hỏng hóc.
Thì có thể trong thời gian tới là.
Sẽ đề nghị chủ đầu tư là sẽ sửa sang lại.
Thì chúng tôi thì cũng sẽ trao đổi với dân, cũng có nhóm Zalo để thứ nhất là trao đổi thông tin hàng ngày.
Cũng như là ngoài các cái nhìn chung mọi vấn đề ở trong chung cư thì đợt này chúng tôi cũng sẽ rút kinh nghiệm.
Để thứ nhất là đảm bảo làm sao để các hành lang lối thoát hiểm để cho nó thông thoáng, để mình tránh các trường hợp mà nó xảy ra cái sự cố.
Diện tích chật hẹp, một số hộ dân đã cơi nới để tăng diện tích sử dụng bằng lồng sắt, chuồng cọp như thế này.
Lối thoát nạn thứ hai cũng được mở ra.
Nhưng trong thực tế có thể sử dụng để thoát nạn hay không lại là một câu chuyện khác.
Ban công này của anh thì các anh có hàn chuồng cọp, nhưng tuy nhiên thì các anh đã mở cái lối thoát nạn thứ hai trên cái chuồng cọp này.
Tuy nhiên thì cái diện tích của cái cửa này nó hơi bé.
Đấy, thì các anh mở rộng thêm cửa này để làm sao mà trong quá trình mà không may gặp sự cố thì mọi người di chuyển thoát nạn qua đây nó được thuận lợi.
Cái thứ hai là chỗ khu vực cái đường lối thoát nạn như thế này thì các anh lưu ý.
Là không nên bố trí các cái chậu cây, chậu hoa, các cái vật dụng làm cản trở việc tiếp cận của cửa thoát nạn này. Đấy.
Và để đảm bảo công tác an toàn khi mà có sự cố cháy nổ ra và phục vụ công tác thoát nạn thì đây thì các anh nên bố trí thêm thang dây hoặc là dây hạ chậm để phục vụ cho cái việc thoát nạn của con người trong các trường hợp sự cố.
Đối với cái loại hình nhà ở như này thì trên quy định thì hiện tại là cũng chưa có rõ ràng.
Do đó là cái khó khăn đầu tiên là.
Cái đường lối thoát nạn, tại vì cái khổ đất của một hộ gia đình, của một gia đình thì người ta cũng có hạn.
Do đó khi xây dựng lên họ xây dựng tối đa các cái diện tích xây dựng.
Do đó ảnh hưởng lớn đến việc bố trí các cái cầu thang và hành lang.
Do đó là gây khó khăn cho công tác khi có cháy xảy ra.
Địa bàn quận Bắc Từ Liêm có khoảng 2.000 căn hộ cho thuê trọ và nhà ở nhiều căn hộ hay còn gọi là chung cư.
Điểm chung của nhiều trung cư mini là nằm sâu trong ngõ nhỏ, trồng tầng cao để tối ưu lợi nhuận.
Chỉ có một lối ra vào và dùng tầng 1 để xe.
Qua công tác rà soát kiểm tra, nhiều tồn tại thiếu sót về phòng cháy chữa cháy cũng đã được chỉ ra.
Trong công tác quản lý nhà nước, loại hình trung cư mini chưa được quy định một cách cụ thể trong các văn bản pháp lý.
Đây chính là lỗ hổng khiến cho các cơ quan chức năng gặp khó trong việc kiểm tra xử lý.
Đặc biệt là công tác phòng cháy chữa cháy.
Khi các công trình này được cấp phép dưới dạng nhà ở riêng lẻ. Dưới góc độ pháp lý thì Việt Nam hiện nay chưa có khung pháp lý một cách đầy đủ cho loại hình bất động sản là chung cư mini. Hiện nay.
Luật nhà ở rồi là luật kinh doanh bất động sản thì không có khái niệm về chung cư mini. Khái niệm chung cư mini thì là được nhắc đến ở một số văn bản dưới luật, ví dụ như là điều 22 của quyết định số 24 năm 2014 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thì có quy định về cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu căn hộ đối với căn hộ chung cư mini. Tuy nhiên là dưới góc độ pháp lý thì luật thì chưa có quy định cụ thể.
Chính vì vậy là cái quy định về quản lý, về cấp phép, về trình tự thủ tục để xây dựng cũng như là kinh doanh đối với loại hình bất động sản là chung cư mini thì vẫn đang có khoảng trống về pháp lý.
Chính vì vậy là có rất nhiều vấn đề bất cập đang nảy sinh ở lĩnh vực bất động sản này.
Đối với loại hình chung cư mini có thể nói là nó còn tồn.
Tại rất nhiều bất cập, rất nhiều nguy cơ xảy ra cháy ở đó.
Bởi vì là nó liên quan đến đặc điểm về bố trí, vị trí cũng như là mặt bằng kiến trúc của tòa nhà và đồng thời thói quen sinh hoạt của người dân.
Cũng không khác gì là những hộ gia đình đơn lẻ, nhưng thay vì họ ở riêng biệt thì bây giờ họ chồng tầng lên nhau và ở cùng với nhau.
Và cái nguy cơ xảy ra cháy ở nhà ở dân cư, nhà ở thông thường đấy, thì bây giờ tập hợp lại trong một tòa nhà thì nó sẽ càng đẩy cái nguy cơ đấy lên cao hơn.
Đối với thiết kế kiến trúc của nhà ở chung cư mini thì nó lại có đặc thù là chỉ có một cái cầu thang bộ duy nhất.
Và gần như các chung cư mini đều có đặc điểm chung như vậy.
Cho nên cái đường mà chúng ta hay gọi là đường thoát nạn, đường để di chuyển cho người dân khi mà xảy ra sự cố.
Thay vì để thoát ra ngoài an toàn thì lại cái đường đấy lại là đường mà sẽ nhiễm khói, các yếu tố nguy hiểm đám cháy.
Cũng như kèm theo nhiệt sinh ra từ đám cháy đe dọa đến người dân.
Trong con ngõ nhỏ chỉ khoảng 500 mét trên phố Bùi Xương Trạch, quận Thanh Xuân.
Thành phố Hà Nội có tới hàng chục trung cư mini đang hiện hữu để bán và cho thuê.
Sau vụ cháy xảy ra vào đêm ngày 12 tháng 9 ở Khương Hạ, nỗi lo về phòng cháy chữa cháy càng trở nên ám ảnh đối với mỗi người dân.
Thang dây, bình cứu hỏa được trang bị nhưng không phải ai cũng biết cách sử dụng.
Và nếu cháy xảy ra, việc chữa cháy ban đầu liệu có hiệu quả?
Sau khi nghe cái vụ bên kia thì bà con nói chung là cũng hơi hoang mang một xíu.
Chủ đầu tư gần như là họ chưa có một cái buổi bàn giao cụ thể cho cư dân.
Về cái việc phòng cháy chữa cháy đấy.
Mình thấy có tầng dưới là để xe này, tầng 9 là sân thượng này, còn nhà mình thì đang là tầng 6.
Nên là mình mua thì mình cũng không quan tâm đến là nó bị vượt hay như thế nào, bởi vì mình nghĩ là cái tầng đấy của nhà mình nó là chuẩn rồi. Mình.
Mình cũng có xem qua, mình cũng có tìm hiểu thì mình nghĩ là xin giấy phép chung cư mini thì ít nhất là nó cũng sẽ được khoảng 8-9 tầng.
Nên là nhà mình mua tầng 6 là chắc cũng không vào vi phạm gì, nên là ít tiền nhưng mà gọi là cũng có tìm hiểu sơ qua để có thể chốt mua.
Mang lại một chút yên tâm cho nhà mình thôi.
Tiến hành rà soát, tổng kiểm tra các trung cư mini, công tác tuyên truyền hướng dẫn cũng sẽ được lực lượng công an cơ sở tiến hành đối với từng hộ dân.
Để người dân nâng cao cảnh giác với hỏa hoạn, chủ động các phương án thoát nạn khi có cháy xảy ra, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người trong các đám cháy.
Đối với các hộ dân đang sinh sống tại chung cư mini, cái đầu tiên là tự tìm hiểu các kiến thức an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Thứ hai là trang bị cho mình một số các phương tiện.
Cụ ban đầu. Tôi nói ví dụ như là dây thả chậm, bình chữa cháy, kìm cộng lực hoặc những cái phương tiện chữa cháy mà cơ quan công an và chính quyền địa phương đã nhiều năm nay liên tục khuyến cáo người dân là nên phải có.
Cũng như là kèm theo các cái tự mình tìm hiểu đường và lối thoát nạn cho mỗi cá nhân của mình.
Và cũng hướng dẫn cho các thành viên của gia đình mình áp dụng theo khi có tình huống xấu xảy ra.
100% các trung cư mini, nhà thuê trọ trên địa bàn thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh sẽ được kiểm tra và phải xong trước ngày 30 tháng 10.
Kết quả sẽ được công khai.
Bộ Công an cũng giao Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đề xuất báo cáo chính phủ các giải pháp cấp bách để tăng cường công tác phòng cháy.
Đối với loại hình trung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Hà Nội vừa có thông báo kết luận giám định liên quan đến vụ cháy chung cư mini số 37 ngõ 29/70 phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân xảy ra ngày 12 tháng 9 làm 56 người tử vong.
Theo đó, nguyên nhân vụ cháy là do chập mạch điện trên đường dây dẫn điện tại khu vực bình ắc quy thuộc phần đầu xe mô tô sử dụng động cơ xăng.
Chập điện chính là nguyên nhân phổ biến hàng đầu dẫn tới các vụ cháy nổ.
Tiểu mục Bạn nên biết tuần này sẽ là những hướng dẫn của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ để bảo đảm an toàn điện trong mỗi hộ gia đình. Sự cố về điện là nguyên nhân gây ra hàng trăm vụ cháy nổ hàng năm. Để tránh cháy nổ, cần lựa chọn dây dẫn đủ.